Mỗi độ thu về, người dân Bùi Xá, xã Ninh Xá, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh lại bồi hồi nhớ không khí rộn ràng của những đêm biểu diễn chống quân Bùi Xá.
Ngày nay, hình thức biểu diễn nghệ thuật dân gian này đang phải đối mặt với nhiều khó khăn trong công tác bảo tồn để di sản văn hóa phi vật thể quốc gia phát triển và lan tỏa.
Bên cạnh sự nỗ lực của các nghệ nhân, các cấp chính quyền cần quan tâm hơn, tạo động lực khuyến khích cộng đồng tích cực giữ gìn, truyền dạy và phát huy giá trị của di sản độc đáo này.
Nghệ thuật chống quân Bùi Xá xuất hiện từ thế kỷ thứ 13, cứ vào tháng 8 âm lịch, người dân trong làng tưng bừng mở hội hát chống quân, không quản sớm khuya.
Sau năm 1945, nghề hát trống quân lắng xuống, đến năm 1993 được khôi phục lại với sự ra đời của câu lạc bộ trống quân Bùi Xá, bảo tồn nét độc đáo riêng mà không loại hình nghệ thuật nào có được.
Như các cụ ngày xưa gọi đấy là quan họ hai, tức là nó dứa dứa theo quan họ. Đấy. Còn nó khác ở chỗ này. Văn thì vẫn là 6 8, trên 6 dưới 8, nhưng khi cất lên thì nó lại là 10 hoặc 11 trên 9. Nó lẩy không phải là lẩy theo quan họ mà nó lẩy.
Bên cạnh đó, trống quân Bùi Xá đặc biệt bởi nhạc cụ trống đất để bắt nhịp điệu bài hát.
Tuy nhiên, để dễ dàng cơ động đưa trống quân đi biểu diễn, chiếc trống đất có thể thay thế bằng trống thường.
Dụng cụ âm nhạc đơn giản, lời ca dân dã, gửi gắm tình cảm, ước mơ của người dân Bắc Bộ xưa.

Tuy nhiên, công tác bảo tồn hát chống quân Bùi Xá hiện nay còn nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm thế hệ kế cận.
Khó có thể tái hiện không gian chống quân để các thế hệ cảm nhận được vẻ đẹp đêm hội chống quân xưa.
Với chính quyền địa phương thì chúng tôi cũng thường xuyên có những công tác để bảo tồn và phát huy cái giá trị truyền thống mà các cụ để lại.
Trong quá trình tổ chức thì cũng còn gặp không ít những cái khó khăn.
Thứ nhất, bảo tồn.
Cái hệ thống các cái bài hát thì chúng tôi đang có cái đề nghị là sẽ cho sưu tầm, biên soạn lại toàn bộ các cái bài hát về hát trống quân cổ.
Thế và đồng thời là cũng khuyến khích, động viên các cụ để có cái sáng tác mới.
Để bảo tồn nghệ thuật hát chống quân Bùi Xá thích ứng với sự phát triển của đời sống âm nhạc đương đại.
Nghệ thuật này nên đưa vào truyền dạy trong các trường học phổ thông nhằm phát huy, tăng cường nguồn lực cho phong trào.
Để di sản văn hóa phi vật thể có thể trường tồn và lan tỏa.
Đến muôn đời sau.